Nên dường như không còn mấy quan tâm đến nghệ thuật sân khấu truyền thống.
Do đó, việc môn nghệ thuật tuồng trở nên lép vế cũng là điều tất yếu.
Tuy nhiên, vẫn còn đây đó những địa phương với cách làm độc đáo của mình đang lưu giữ và bảo tồn rất tốt vốn quý của cha ông.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc tuần này, xin mời quý vị và các bạn cùng đến thăm một địa phương như vậy.
Lâu nay, hễ nói tới Bắc Ninh là người ta nghĩ ngay đến những câu ca quan họ làm say đắm lòng người.
Thế nhưng, mới đây chúng tôi được về vùng Kinh Bắc này không phải để xem quan họ mà là xem tuồng. Và đặc biệt hơn lại là tuồng góp.
Tuồng góp, nôm na là những đoàn tuồng của nông dân, không nhà hát, không biên chế, không lương bổng, mà người dân tự đóng góp kinh phí và tối tối lại góp cả diễn viên.
Tìm cho mình một hướng đi riêng để phát triển môn nghệ thuật này. Đoàn tuồng thị trấn Chờ cũng là một ví dụ điển hình cho sức sống mãnh liệt của tuồng nơi đây.
Dân trong làng tự góp tiền, góp của nuôi diễn viên tuồng làng mình để từng bước trải qua nhiều thời kỳ gian khó. Truyền thống của làng Trung Bạn, thị trấn Chờ thì có.
thị trấn trờ cũng là một ví dụ điển hình cho sức sống mãnh liệt của tuồng nơi đây
thị trấn trờ cũng là một ví dụ điển hình cho sức sống mãnh liệt của tuồng nơi đây
Nhưng với sự say mê hết mình vì nghệ thuật, các thành viên không nản trước mọi khó khăn.
Với quyết tâm không để tuồng cổ mai một đi liền với việc xây dựng tổ chức vững mạnh.
Câu lạc bộ đã tuyên truyền, giới thiệu và kết nạp những người yêu môn nghệ thuật này vào tổ chức.
Đến nay, câu lạc bộ có hơn 30 hội viên là các nhạc công, diễn viên không chuyên nhưng tràn đầy nhiệt huyết.
Họ luôn giữ cho mình ngọn lửa nghệ thuật truyền thống và xem đó là nguồn vui.
Là món ăn tinh thần không thể thiếu được trong cuộc sống, cũng là trách nhiệm phải bảo tồn vốn cổ. Từ nhỏ là chúng tôi đã có.
Trong máu gia đình chúng tôi là có truyền thống từ cha mẹ và đến đời chúng tôi là đều đều ham mê tuồng. Những cái sáng ra tôi mới đi thịt lợn từ 3 giờ, về lại lao động bình thường, tối lại đi tập tuồng, phải biểu diễn là vẫn nên biểu diễn tốt, không có ảnh hưởng gì cả. Tranh thủ những tháng ngày nông nhàn, trong những buổi sinh hoạt.
Câu lạc bộ thường xuyên nói chuyện về lịch sử của nghệ thuật tuồng.
Tìm hiểu về tuồng sách, tuồng pho, tuồng cương và các thế hệ nghệ sĩ của quê hương đã thành danh từ môn nghệ thuật này.
Đồng thời tranh thủ tập các vở mới để chuẩn bị cho mùa diễn.
Tuồng thị trấn Chờ được người dân nơi đây trân trọng và gìn giữ.
Bởi nó gắn liền với đời sống tín ngưỡng văn hóa của người dân, phục vụ nhu cầu thưởng thức văn hóa của người dân.
Dù sáng vẫn ra đồng cày cấy hay bươn trải làm ăn ngoài địa phương.
Nhưng tối đến lại tụ họp, khoác lên mình những bộ trang phục tuồng truyền thống để được hóa trang thành những chiêu quân, Mộc Quế Anh, Lữ Bố, Trưng Nhị, Lục Vân Tiên.
Cùng hòa nhịp ngân vang với tiếng đàn, tiếng nhị hay những hồi trống thúc giục liên hồi.
Giờ đây, dù trải qua nhiều thời kỳ lịch sử, nhưng chưa bao giờ ở thị trấn Chờ hết người yêu thích, luyện tập và biểu diễn tuồng.
Vì điều kiện kinh tế và có những lúc bị gián đoạn, nhưng xong những cái mặt tinh thần.

Làm khôi phục lại cái đội tuồng.
Đến như ngày hôm nay là chúng tôi cũng đã đi tham dự rất nhiều những cái đợt liên hoan.
Mà cũng được rất nhiều những thành tích.
Với cái tưng bừng của nhân dân thì chúng tôi cũng quyết tâm là giữ gìn những cái truyền thống của ông cha ta để lại và giữ gìn được những cái bản.
Sắc của dân tộc.
Không phải là những diễn viên chuyên nghiệp.
Nhiều thành viên trong câu lạc bộ vừa làm vừa học.
Tập, có khi ngày tập, đêm đi biểu diễn, ngày đi làm, tối lại tập trung ôn chạy vở.
Có vở phải tập vài tháng, người biết bảo người chưa biết, bảo nhau tập, học theo đĩa của nhà hát tuồng Việt Nam.
Câu lạc bộ đã dựng được nhiều vở biểu diễn phục vụ ở các lễ hội hay những sự kiện chính trị văn hóa của huyện.
Câu lạc bộ tuồng vẫn đang hoạt động rất tốt, đi đúng theo đường lối, đi đúng theo cái tinh thần của nhà nước.
Thường thường tập luyện các vở tuồng lịch sử để phục vụ biểu diễn cho nhân dân địa phương những cái ngày lễ Tết kỳ phúc của nhân dân.
Hoặc những ngày lễ hội truyền thống của đất nước như mùng 2 tháng 9, như là ngày đầu xuân.
Và đi biểu diễn và có tham dự cái hội diễn sân khấu tuồng của nghiệp dư toàn quốc.
Tại Đà Nẵng năm 2015, tức là năm ngoái có đi vào Đà Nẵng tham dự.
Khác với nhiều dòng tuồng khác, tuồng thị trấn Chờ đi theo lối diễn của tuồng miền Nam.
Lời thoại cũng như cách diễn của nhân vật được đơn giản đi khá nhiều, gắn chặt với lời ăn tiếng nói trong cuộc sống thường nhật.
Tuồng Trung Bạn lại học theo cái nối phong cách tuồng Nam chứ không phải là tuồng Bắc.
Thế do vậy mà hát cái lề lối theo đúng phong cách tuồng Nam, kể cả vũ điệu, kể cả nhạc và các cái bài hát của trong tuồng.
Hát khách, hát nam, Nam Bình, Nam Ai, Nam Xuân hoặc Xuân Nữ đều mang phong cách của tuồng Nam.
Tuy có nhiều đổi mới, nhưng phong cách diễn tuồng nơi đây vẫn không hề rời xa những chuẩn mực nhất định để lột tả được cái thần của nhân vật.
Tất cả những lời nói, động tác hình thể, sự đi lại trên sân khấu đều là những điệu hát, điệu nói, điệu múa có nguyên tắc và niêm luật cụ thể.
Chúng ta vẫn thấy có những quy tắc cụ thể được kiến lập như đi theo hình chữ nhật, ngồi để chân hình chữ đinh hay vai nịnh thường vuốt sâu bằng cách tỉa từng sợi một.
Âm nhạc trong phong cách diễn tuồng nơi đây đã có bước phát triển vượt bậc về số lượng nhạc cụ với nhiều chủng loại phong phú.
Bên cạnh các đàn dây sẽ thấy sự nổi trội của cây kèn.
Bóp với hiệu quả âm thanh khi sôi động, hùng tráng, bạo liệt, khi ai oán bi thiết khoan sâu vào lòng người.
Đặc biệt, với tính năng và kỹ thuật biểu cảm của chiếc trống chiến, người đánh trống trong dàn nhạc tuồng được xem như phó sư của mạch diễn trên sân khấu.
Tuồng góp ở thị trấn Chờ với sức sống mãnh liệt đã tồn tại hàng trăm năm nay chính là ví dụ về một phương thức độc đáo nhằm lưu giữ và bảo tồn các loại hình nghệ thuật dân gian.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, trắc trở, nhưng tình yêu, sự nhiệt thành của các nghệ nhân chắc chắn sẽ giúp cho từng câu ca, tiếng hát sẽ được bảo tồn nguyên vẹn với thời gian.

Thì mới gọi là tranh Đông Hồ.
Cái thứ hai là nói về màu.
Thì phải nói là tranh Đồng Hồ nó đặc biệt thế này.
Nó khác cái dòng tranh khác là cái màu là trắng là từ cái con điệp ở dưới biển.
Cái cây là trên rừng rồi.
Cái màu trắng là giấy biển.
Cái màu đỏ là màu đỏ từ cái hòn sỏi ở núi.
Cái màu vàng là từ hoa cái cây hòe.
Cái màu xanh là lá tràm và cái màu đen này bằng cái cây tre này.
Đốt nó ra.
Làng tranh Đông Hồ mai một dần.
Những bản khắc gỗ, linh hồn của những bức tranh cũng bị thất truyền khá nhiều.
Khi khôi phục lại dòng tranh truyền thống.
Việc trước tiên cụ làm là đi xin lại những bản khắc gỗ cổ của các hộ trong làng.
Và dạy lại cho con cháu cách khắc tranh.
Nhờ thế, những bản khắc gỗ đã mất đều được cụ khôi phục lại để con cháu đời sau học tập.
Con trai cụ cũng được trao truyền lại nghề khắc tranh.
Và đến nay đã có thể đứng ra thay cha thực hiện việc khắc tranh.
Gia đình cụ đang lưu giữ hàng trăm bản khắc cổ và hàng nghìn bản khắc mới.
Từ trước đến nay trên Đông Hồ thì chưa ai biết.
Chưa ai dám khẳng định tranh Hồ có từ bao giờ.
Thế nhưng bọn tôi rất tự hào vì báo chí hay cái gì đó đều phải.
Có một câu là căn cứ vào gia phả của họ Nguyễn Đăng.
Tranh Đông Hồ có từ đầu thế kỷ thứ 16.
Đấy là bọn tôi cảm nhận.
Được.
Bọn tôi được nhất.
Mình được hưởng những cái mà các cụ đã làm nên truyền thống đó.
Thì bọn tôi phải có cái trách nhiệm để gìn giữ.
Trách nhiệm của người con.
Trong cái làng nghề này.
Tôi thấy một cái điều tôi rất vui là.
Mình không, mình bỏ công sức cho mình làm.
Đến bây giờ tôi thấy là được nhà nước đã có cái sự quan tâm.
Có sự quan tâm và là muốn khôi phục lại cái nghề này.
Tôi cũng rất tự hào và tôi cũng rất vui là.
Cái tranh Đông Hồ nó không mai một đi.
Và tôi tin chắc dần dần nó sẽ được sống lại.
Tôi sẽ cố gắng.
Tôi phục hồi cái tranh Đông Hồ này.
Chắc chắn nó sẽ sống lại.
Tự hào là một người con thuộc dòng họ Nguyễn Đăng.
Với truyền thống hơn 20 thế hệ.
Cụ luôn muốn nghề tranh dân gian của gia đình.
Còn tiếp tục được lưu giữ trong các thế hệ sau nữa.
Mỗi lần gặp con cháu trong dòng họ.
Cụ vẫn luôn cố gắng truyền lại hết tất cả những gì mình hiểu biết về tranh.
truyền lại cả tình yêu của mình và tình yêu của mình
Cho con cháu.
Để hy vọng chúng không chỉ cảm thấy tự hào.
Mà còn tự thấy có trách nhiệm.
Góp phần xây dựng và lưu giữ dòng tranh truyền thống của cha ông để lại.
Em thực sự cảm thấy rất vô cùng tự hào.
Khi mà được cụ truyền cho những tâm huyết của mình.
Đối với làng tranh.
Cũng như là cảm thấy.
Trong mình cần có một cái trách nhiệm nào đó.
Với quê hương cần phải bảo tồn và lưu giữ dòng tranh này.
Và em hy vọng rằng các bạn trẻ ngày.
ngày nay sẽ có một cái trách nhiệm nào đó
Ngày càng trân trọng và bảo tồn những cái giá trị văn hóa.
Như là làng tranh dân gian Đông Hồ vậy.
Muốn khôi phục lại dòng tranh Đông Hồ nức tiếng.
Thì trước tiên phải đưa nó tới gần hơn với mọi người.
Với mong muốn đó.
Cụ và các con đã bỏ nhiều tâm huyết.
Xây dựng lại cả một khu trưng bày hàng trăm bức tranh Đông Hồ khác nhau.
Tất cả các sản phẩm mỹ thuật dựa trên hình tượng tranh Đông Hồ.
Đều được khai thác tối đa.
Để làm tăng sự phong phú đa dạng cho phòng tranh.
Không chỉ có những bức tranh trên giấy gió.
Người ta còn thấy cả những gà lợn nét tươi trong.
Hiện lên trong tranh gỗ.
Trên những tờ lịch thủ công.
Nhờ đó, các sản phẩm tranh Đông Hồ.
Dần trở nên gần gũi hơn với mọi người.
Và đánh dấu cho một sự sống trở lại.
Của làng tranh nước tiếng bên bờ sông Đuống.